Sau 4 ngày thảo luận, chiều nay tại Hà Nội, hội nghị khu vực lần thứ 10 sáng kiến chống tham nhũng.
Trong các dự án cơ sở hạ tầng khu vực châu Á Thái Bình Dương đã bế mạc.
Dự hội nghị có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Trương Hòa Bình đánh giá cao việc sáng kiến đã lựa chọn.
Phòng chống tham nhũng trong các dự án cơ sở hạ tầng là chủ đề chính của sự kiện lần này.
Và nhấn mạnh đây là nhiệm vụ quan trọng cần được quan tâm trong thời gian tới.
Chính vì vậy, Chính phủ sẽ giao cho Thanh tra Chính phủ chủ trì, phối hợp với các bộ ngành, tổ chức có liên quan.
Hợp tác chặt chẽ với các tổ chức và các quốc gia, vùng lãnh thổ thành viên, đưa ra các sáng kiến hay.
Để nâng cao hiệu quả đầu tư, kịp thời phát hiện, phòng ngừa và xử lý các hành vi tham nhũng hối lộ.
Trong các dự án đầu tư cơ sở hạ tầng, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trong thời gian tới.